Vào ngày 1 tháng 4, một tài khoản cá nhân đăng thông tin Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sacombank Dương Công Minh.
Bị cấm xuất cảnh vì có liên quan đến một vụ án kinh tế đang được xét xử trong thời gian gần đây.
Tuy nhiên, Bộ Công an bác bỏ mọi thông tin sai sự thật nhằm phá hoại.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động bình thường của hệ thống tài chính ngân hàng.
Đồng thời cho biết, mọi hành vi đưa tin sai sự thật sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngân hàng Sacombank cũng đã bác bỏ thông tin về việc lãnh đạo ngân hàng là ông Dương Công Minh.
Bị cấm xuất cảnh liên quan việc rửa tiền.
Ngày 2 tháng 4, bà Nguyễn Đức Thành Diễm, Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thượng Tín Sacombank.
Mã chứng khoán STB, đã đăng ký văn bản gửi Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Công an, Bộ Thông tin Truyền thông.
Kiến nghị xử lý thông tin sai lệch trên mạng.
Đại diện ngân hàng Sacombank cho biết, một tài khoản cá nhân đăng tải thông tin liên quan đến việc.
Ông Dương Công Minh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sacombank, bị cấm xuất cảnh vì có liên quan đến một vụ án kinh tế.
Đang được xét xử trong thời gian gần đây.
Sacombank xin bác bỏ tin tức vô căn cứ nêu trên.
Chúng tôi cũng đã tiến hành các biện pháp cần thiết để xử lý theo quy định pháp luật.
Như tiến tới ngăn chặn các hành vi đăng tải thông tin sai sự thật, xuyên tạc, bôi nhọ uy tín.
Danh dự của lãnh đạo Sacombank và gây ảnh hưởng đến hình ảnh, thương hiệu, uy tín hoạt động của ngân hàng.
Theo Sacombank, ngân hàng này khẳng định ông Dương Công Minh vẫn đang trực tiếp điều hành các công việc tại Sacombank.
Ngân hàng vẫn đang cung cấp các dịch vụ tài chính cho khách hàng, duy trì hoạt động kinh doanh hiệu quả.
Và đảm bảo các tỷ lệ an toàn theo quy định.
Tài sản và thanh khoản dồi dào, hoàn toàn không bị ảnh hưởng bởi tin đồn nói trên.
Sacombank mong nhà đầu tư, cổ đông và khách hàng hãy cẩn trọng với các tin đồn không xác thực.
Chỉ tiếp cận thông tin tại các kênh báo chí chính thống và trang tin uy tín.
Sacombank khẳng định sẽ luôn cập nhật đến công chúng và khách hàng những thông tin mới nhất trên các kênh truyền thông chính thức của ngân hàng.
Tới cuối giờ chiều ngày 2 tháng 4, Facebook mang tên Thang Đăng đăng thông tin cho biết mình bị hack tài khoản Facebook.
Và đã gỡ bỏ thông tin bịa đặt về ông Dư Công Minh đăng tải trước đó.
Tháng 6 năm ngoái, Facebook mang tên Thang Đăng từng bị xử phạt vi phạm hành chính do đã có hành vi đăng tải thông tin xúc phạm uy tín.
Danh dự của ông Dương Công Minh.
Thời điểm đó, Facebook mang tên Thăng Đăng đã có những phát ngôn mà theo Sacombank là đã xuyên tạc hoạt động của ngân hàng Sacombank.
Bôi nhọ danh dự của cá nhân Chủ tịch Hội đồng Quản trị, làm ảnh hưởng đến hình ảnh, uy tín của ngân hàng Sacombank và của lãnh đạo Hội đồng Quản trị.
Cụ thể, Facebook thắc đăng: "Làm ngân hàng dù ở bất cứ đâu trên thế giới này là lãi nhất rồi.
Mà cổ đông không được chia cổ tức trong 7 năm thì đúng là chủ tịch ngân hàng Sacombank là người bất tài.
Anh này với mình còn là người không có đức.
Trước những lời lẽ trên, Ngân hàng Sacombank đã có những công văn gửi Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội.
Đề nghị xem xét giải quyết sự việc vì đã xúc phạm nghiêm trọng đến danh dự.
Hình ảnh của Chủ tịch Hội đồng Quản trị và lãnh đạo ngân hàng Sacombank.
Mặc dù sau đó Facebook Thăng Đăng đã công khai xin lỗi Sacombank và cá nhân ông Dương Công Minh.
Đồng thời tuyên bố sẽ treo post 72 giờ đồng hồ.
Vậy nhưng chưa đầy 24 giờ sau, những lời xin lỗi này đã bị ẩn khỏi trang Facebook.
Trong khi đó, phía Sacombank thì cho rằng những lời xin lỗi này là thiếu chân thành.
Hành vi của Facebook Thanh Đăng sau đó bị xử phạt do vi phạm quy định Nghị định số 72 năm 2013 của Chính phủ.
về quản lý cung cấp, sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng.
Được quy định xử phạt vi phạm hành chính tại Nghị định số 15 năm 2020 và sửa đổi bổ sung tại Nghị định số 14 2022.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Theo báo cáo tài chính mới đây, năm
Quy mô tổng tài sản của Sacombank đạt hơn 674.000 tỷ đồng, tăng 13,9% so với đầu năm.
Tổng huy động đạt hơn 578.000 tỷ đồng, tăng 11.
Trong đó chú trọng tăng tiền gửi không kỳ hạn lên 8,8%, tỷ lệ an toàn vốn hợp nhất là.
9,11%. Các tỷ số lợi nhuận trên tổng tài sản, lợi nhuận trên vốn chủ sở hữu lần lượt đạt 1,22% và 18,3%, tương ứng tăng 0,31 và 4,4.
Đáng chú ý, trong phiên giao dịch.
Sáng ngày 2 tháng 4, cổ phiếu của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank của Chủ tịch Dương Công Minh bị đặt bán dữ dội.
Ở mức giá sàn với việc thị giá mất gần 4%, trong khi khối lượng giao dịch vọt lên 105 triệu đơn vị.
Luật sư Đặng Xuân Cường, công ty luật trách nhiệm hữu hạn TAT, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Đưa thông tin không chính xác, thông tin chưa được kiểm chứng lên không gian mạng.
Gây ảnh hưởng tới uy tín, danh dự, xâm phạm tới quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân, tổ chức.
Đây là một trong các hành vi phải ngăn ngừa được dự liệu tại Điều 16 Luật An ninh mạng 2018.
Thông tin trên không gian mạng có nội dung làm nhục, vu khống bao gồm xúc phạm nghiêm trọng danh dự, uy tín, nhân phẩm của người khác.
Thông tin bịa đặt, sai sự thật, xâm phạm danh dự, uy tín nhân phẩm hoặc gây thiệt hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân khác.
Về việc xử lý hành vi vi phạm khoản 3 điều 16 Luật An ninh mạng nêu trên thì sẽ tùy thuộc vào hậu quả do hành vi trái pháp luật gây ra trên thực tế.
Trong trường hợp nếu cơ quan có thẩm quyền sau khi xác minh, xem xét, đánh giá mức độ thiệt hại, nguy hiểm của hành vi nêu trên gây ra chưa tới mức nghiêm trọng.
thì hành vi này sẽ bị xem xét xử phạt vi phạm hành chính theo khoản 1 điều 101 Nghị định 15/2020 Nghị định Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Đối với hành vi xúc phạm danh dự, nhân phẩm người khác trên mạng xã hội, có thể bị xử phạt vi phạm hành chính từ 10 đến 20 triệu đồng.
Và bị buộc gỡ bỏ các thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Trường hợp nếu cơ quan chức năng đánh giá hành vi mà đối tượng thực hiện đã tới mức nghiêm trọng.
Thì đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật sẽ bị xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức, cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự hiện hành.
Mức hình phạt cao nhất nếu bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội danh này là 7 năm tù.
Luật sư Đặng Xuân Cường cho rằng, công dân sử dụng mạng xã hội phải hết sức thận trọng trong việc đưa các thông tin lên không gian mạng.
Đặc biệt là những người có sức ảnh hưởng trên mạng xã hội.
Người dùng mạng xã hội cần tìm hiểu để nắm được các quy định của pháp luật liên quan tới chế tài xử phạt với các hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Đặc biệt là điều 16 Luật An ninh mạng hiện hành.
Từ hiểu biết pháp luật đó, chắc chắn người sử dụng mạng xã hội sẽ tránh được việc thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật do không nắm được quy định của pháp luật.
Ngoài ra, trước khi đăng tải thông tin lên mạng xã hội, người dùng mạng xã hội cần nhận thức rõ về hậu quả của hành vi mà mình đăng tải có thể gây ra.
Luật sư Cường nêu, để an toàn tuyệt đối, người sử dụng mạng xã hội cần tuyệt đối không đăng tải các thông tin chưa được kiểm chứng.
Thông tin có tính chất xúc phạm danh dự, nhân phẩm của cá nhân, tổ chức lên không gian mạng.
Ông Dương Công Minh, sinh năm 1960 tại Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Năm 1984, ông tốt nghiệp cử nhân chuyên ngành vật giá tại Đại học Kinh tế Kế hoạch, nay là Đại học Kinh tế Quốc dân.
Trước khi ra kinh doanh, ông Minh từng làm sĩ quan, phục vụ trong quân đội.
Trước khi được biết đến là một doanh nhân có tiếng trong lĩnh vực tài chính, bất động sản.
Ông Dương Công Minh từng khởi nghiệp trong lĩnh vực nông sản như xuất khẩu chuối, thanh long, xoài.
Tuy nhiên, do chưa có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực này, việc kinh doanh thua lỗ đến mức phá sản.
Sau khi phá sản, ông Dương Công Minh phải làm thủ tục bán nhà để trả nợ.
Thời điểm đấy, thủ tục bán nhà khá phức tạp và chi phí môi giới cao.
Do vậy, để tiết kiệm chi phí, ông Dương Công Minh quyết định tự tìm hiểu thủ tục và tự làm.
Duyên số từ đó đã đưa ông đến với ngành kinh doanh dịch vụ nhà đất, rồi kinh doanh bất động sản sau này.
Năm 1994, ông thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Him Lam.
Doanh nghiệp tư nhân ngoài quốc doanh đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh kinh doanh trong lĩnh vực bất động sản.
Ông sở hữu tới 99% vốn của Him Lam.
Tập đoàn Him Lam sau này không chỉ đầu tư trong lĩnh vực bất động sản.
Mà còn mở rộng ra các lĩnh vực khác như viễn thông, xây dựng đến sản xuất, thương mại dịch vụ.
Nhân lực, khai khoáng, tài chính, ngân hàng.
Trong lĩnh vực ngân hàng, ông Dương Công Minh từng gắn liền với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt.
LP Bank không chỉ nắm giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quản trị LP Bank.
Ông Minh còn là chủ tịch hội đồng quản trị của công ty cổ phần Liên Việt Holding.
Tuy nhiên, đầu tháng 6 2017, ông Dương Công Minh có đơn xin từ nhiệm chức danh chủ tịch.
thành viên Hội đồng Quản trị LP Bank để tham gia tái cơ cấu Ngân hàng Sài Gòn Thương Tín Sacombank. Tháng.
8 năm 2022, vị đại gia này đánh dấu sự hiện diện của mình tại hãng hàng không Bamboo Airways.
thông qua việc trở thành cố vấn cao cấp hội đồng quản trị.
Tập đoàn FLC và Bamboo Airways có nhiều mối quan hệ vay nợ với ngân hàng Sacombank.
Do ông Dương Công Minh làm chủ tịch.
Kể từ ngày ông Dương Công Minh từ nhiệm khỏi vị trí Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Của công ty cổ phần Him Lam, Him Lam Corp, trên trang website chính thức của tập đoàn.
Bản tin ông Dương Công Minh tuyên bố từ chức vẫn giữ vị trí đầu trong chuyên mục tin thị trường.
Trong bài viết dẫn lời của ông Dương Công Minh.
Tôi sẽ từ chức khỏi vị trí chủ tịch của công ty Him Lam để tập trung vào việc tái cơ cấu của Sacombank.
Dù vậy, ông Dương Công Minh vẫn là người có sức ảnh hưởng lớn nhất đối với doanh nghiệp này.